Hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ sẽ tham dự triển lãm quốc tế nông lâm ngư nghiệp Growtech Việt Nam.
Năm 2019. Đó là thông tin được ban tổ chức triển lãm công bố trong buổi họp báo diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Với quy mô 250 gian hàng, năm nay, triển lãm quốc tế nông lâm ngư nghiệp Grotech Việt Nam 2019 tiếp.
Tục là nơi trưng bày hơn 5.000 sản phẩm thiết bị công nghệ đến từ hơn 20 quốc gia và vùng lãnh.
Thổ trên thế giới. Đây cũng là năm đầu tiên tại Grotech Việt Nam có khu gian hàng của các quốc gia.
Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc giới thiệu các thiết bị, công nghệ ngành công nghiệp.
Về phía Việt Nam, Grotech nhận được sự ủng hộ đặc biệt từ các địa phương như Cần Thơ, Đồng Nai.
Lâm Đồng, Bình Phước và các tỉnh, thành phố có nền nông ngư nghiệp phát triển như Hà Nội, Tiền Giang.
Đồng Nai, Đà Nẵng, Hải Dương. Tiếp nối thành công của các kỳ triển lãm trước, triển lãm quốc tế lần
Này hướng tới chủ trương kêu gọi của chính phủ đưa ngành nông nghiệp Việt Nam trở thành một trong những.
Quốc gia có nền nông nghiệp phát triển trên thế giới. Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 10.
Đến mùng 2 tháng 11 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế ICE Hà Nội.